các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bao bì, nhãn mác cho đến vỏ hộp và các viên nén bên trong đều được làm giả với hình thức mẫu mã giống y như thật. Thậm chí, các đối tượng còn tự dán lên các loại tem chống hàng giả cho sản phẩm giả mạo.
Nguy hiểm hơn, trong quá trình kiểm nghiệm, cơ quan chức năng đã phát hiện ra chất cấm Sibutramine bên trong.
Sibutramine là loại chất cấm khiến người sử dụng có cảm giác chán ăn, từ đó nghĩ rằng loại thực phẩm chức năng này có tác dụng giảm cân.
Tuy nhiên, nó gây ra các tác dụng phụ rất nguy hiểm như tăng huyết áp, co giật, giãn đồng tử, tim đập nhanh.
Do đó, Bộ Y tế đã quy định cấm sử dụng Sibutramine trong các loại thực phẩm. Tuy nhiên, vì lợi nhuận, các đối tượng gian thương vẫn cho vào và bán ra thị trường. Chất Sibutramine, đây là một cái chất mà đã bị cấm, không được sử dụng kể cả trong thực phẩm chức năng hay trong thuốc đã cấm.

Để che giấu cơ sở sản xuất, các đối tượng buôn bán hàng giả chỉ kinh doanh online trên các trang mạng xã hội và ứng dụng thương mại điện tử.
Tận dụng triệt để các mạng lưới giao hàng nhanh cũng như thường xuyên thay đổi địa chỉ kho hàng để tránh sự kiểm soát của cơ quan chức năng.
Với xu thế mua sắm online của phần lớn người dân hiện nay, rất dễ bị các đối tượng gian thương lợi dụng.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt hành chính hơn 100 triệu đồng đối với chủ lô hàng này vì hành vi buôn bán hàng giả.
Dự kiến cuối tuần này, toàn bộ lô hàng sẽ bị tịch thu, tiêu hủy vì không đảm bảo điều kiện lưu thông trên thị trường.